các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Vậy cụ thể xã Dân Tiến đã đáp trả thông tin này ra sao? Mời quý vị cùng theo dõi.
Xã lên tiếng khi bị tố vô trách nhiệm.
Mới đây, một lãnh đạo Ủy ban nhân dân xã Dân Tiến, huyện Võ Nhai, tỉnh Thái Nguyên.
Cho biết cơ quan công an vẫn đang điều tra nguyên nhân vụ nổ súng khiến hai người chết.
một người bị thương, xảy ra vào sáng 15 tháng 2 ở xóm Tân Tiến, xã Dân Tiến, huyện Võ Nhai, Thái Nguyên.
Đáng chú ý, sau khi Lê Văn Hữu sinh năm 1981, người địa phương, dùng súng bắn hai vợ chồng.
Ông Lê Văn Tới, sinh năm 1971, trú xã Dân Tiến, huyện Võ Nhai và Phạm Thị Đoàn, sinh năm 19.
Vợ ông Tới, người thân gia đình nạn nhân đã lên mạng xã hội đăng tải thông tin cho rằng.
Công an xã Dân Tiến đã vô trách nhiệm khi mâu thuẫn giữa các bên xảy ra.
Trước khi xảy ra vụ án mạng thương tâm, gia đình ông Tới từng gửi đơn cầu cứu đến công an địa phương.
Vì bị Hữu đe dọa.
Nội dung đăng tải trên mạng xã hội thể hiện, trước đó Hữu cùng người trong gia đình.
Đã liên tục chửi bới đe dọa xúc phạm gia đình ông Lê Văn Tới, sinh năm
Trú tại xã Dân Tiến, huyện Võ Nhai. Đã có lần Hữu cầm dao, gậy sang để ám sát gia đình nạn nhân.
Đồng thời gia đình từng trình báo việc anh Hữu có dùng súng bắn dọa gia đình.
Nhưng công an xã nói không đủ chứng cứ chứng minh người này có súng.
Người thân cho rằng nếu chính quyền lắng nghe ý kiến, tìm hiểu sự thật và giải quyết triệt để kịp thời.
Thì đã không có sự việc đáng tiếc xảy ra.
Thông tin này cũng được đăng tải trên Facebook.
Đã lập tức thu hút sự quan tâm đặc biệt của người dùng mạng xã hội cùng nhiều bình luận trái chiều.
Liên quan đến vụ việc trên, vị lãnh đạo xã Dân Tiến cho biết, chính quyền sở tại có nắm bắt được chuyện.
Gia đình nạn nhân đăng tải thông tin cho rằng công an xã vô trách nhiệm khi mâu thuẫn xảy ra.
Tại buổi làm việc với cơ quan chức năng, người đăng tải thông tin này cho biết do người thân bị sát hại.
Khiến tâm trạng không tỉnh táo, nên bản thân đã đăng tải thông tin lên mạng xã hội.
Sau đó người này đã gỡ bỏ dòng trạng thái này.
Việc gia đình hai bên mâu thuẫn, phía xã có nắm được và đã tiếp nhận đơn trình báo của gia đình nạn nhân.
Tuy nhiên khi đang xử lý đơn trình báo thì án mạng xảy ra, vị lãnh đạo chia sẻ thêm.
Sự thật việc con nạn nhân vay nghi phạm 30 triệu đồng.
Trước đó có nhiều thông tin cho rằng nguyên nhân chính dẫn đến vụ việc này là do con nạn nhân vay tiền nghi phạm.
Tuy nhiên mới đây, một người được cho là công an huyện Võ Nhai cho biết.
Thông tin anh V, con trai ông Tới nợ tiền là không đúng.
Ông Tới và bà Đoàn có nhiều con.
Một người con trai khác vay tiền của Hữu, hiện gia đình bị hại cũng như gia đình nghi phạm đang tổ chức hậu sự cho những người tử vong.
Như vậy, người vay nợ cũng là con của nạn nhân, nhưng thông tin anh V là con trai ông Tới là không đúng sự thật.
Tiếp đó, theo vị lãnh đạo công an huyện Võ Nhai, bước đầu xác định Hữu và các nạn nhân có mâu thuẫn trong việc vay nợ tiền bạc.
Hai bên có vay nợ nhau số tiền khoảng 30 triệu đồng, từ đó dẫn tới vụ án mạng kinh hoàng.
Gia đình ông Tới đã gửi đơn cầu cứu đến cơ quan công an xã Dân Tiến.
Vì bị Hữu đe dọa trước khi vụ án mạng xảy ra ít ngày.
Nhận tin báo, công an xã Dân Tiến đã báo cáo công an huyện Võ Nhai và đang xác minh giải quyết theo thẩm quyền.
Tuy nhiên, khi cơ quan công an đang giải quyết đơn cầu cứu thì vụ án mạng bất ngờ xảy ra, vị lãnh đạo này cho hay.
Nói về clip ghi lại vụ nổ súng đang lan truyền trên mạng xã hội, lãnh đạo công an huyện Võ Nhai cho biết.
Clip do camera an ninh của gia đình ghi lại và được chị gái của ông Tới đăng tải trên mạng xã hội.
Cơ quan công an đề nghị người dân không lan truyền clip có tính chất bạo lực và làm tổn thương gia đình bị hại.
Thông tin về sức khỏe của nạn nhân sống sót trong vụ nổ súng là bà Phạm Thị Đoàn, sinh năm 1971, vợ ông Tới.
Vị lãnh đạo công an huyện Võ Nhai chia sẻ.
Sau khi được đưa đến Bệnh viện Trung ương Thái Nguyên, bà Đoàn đã được phẫu thuật điều trị và qua cơn nguy kịch.
Sức khỏe của nạn nhân đang dần ổn định.
Theo vị lãnh đạo này, vụ việc xảy ra vào sáng cùng ngày tại địa bàn xóm Tân Tiến, xã Dân Tiến.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, các cơ quan liên quan đã lập tức có mặt để bảo vệ hiện trường.
Củng cố hồ sơ để phục vụ quá trình điều tra.
Báo cáo ban đầu thể hiện đối tượng này đã dùng súng bắn hai vợ chồng hàng xóm.
Hậu quả người chồng chết tại chỗ, người vợ bị thương đang nằm bệnh viện.
Sau khi gây án, đối tượng này đã tự sát. Hiện công an tỉnh Thái Nguyên cùng các cơ quan liên quan.
Đang làm rõ nguyên nhân vụ việc này, vì lãnh đạo xã chia sẻ thêm.
Một lãnh đạo Ủy ban nhân dân xã Dân Tiến cho hay, nghi phạm Hữu trước giờ cũng chưa gây điều tiếng gì.
Ở địa phương, chưa có tiền án tiền sự tại địa phương, gia đình Hữu có kinh tế bình thường.
Đối tượng chủ yếu làm nông và làm tự do.
Giữa gia đình Hữu và gia đình ông Tới không có quan hệ anh em họ hàng.
Trước giờ Hữu và gia đình ông Tới có mâu thuẫn hay không thì phải chờ cơ quan công an xác minh.
Vì lãnh đạo Ủy ban nhân dân xã Dân Tiến thông tin thêm.
Toàn cảnh vụ việc, xây rào để con không tiếp xúc với nghi phạm.
Như đã thông tin trước đó, vào tối 15 tháng 2 trên mạng xã hội Facebook đã xuất hiện đoạn clip.
Dài hơn 3 phút ghi lại toàn cảnh vụ nổ súng.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân xã Dân Tiến xác nhận với phóng viên đúng là đoạn clip ghi lại vụ án.
Theo hình ảnh từ camera giám sát, khoảng 9 giờ 50 phút sáng ngày 15 tháng 2.
Ông Lê Văn Tới đang đứng xem việc xây dựng tường rào của gia đình con trai.
Lúc này, một tiếng nổ lớn như tiếng súng vang lên, ông Tới gục xuống ngay sau đó.
Anh V con trai ông Tới đã lập tức bỏ dở việc chạy ra xem bố.
Ít giây sau, bà Phạm Thị Đoàn chạy ra phát hiện chồng đã gục xuống thì nức nở, ngã quỵ ở sân.
Ngay sau đó, giữa lúc bà Đoàn đang đau đớn nằm trên đất vì chồng bị bắn gục.
Thì một tiếng nổ tiếp tục vang lên khiến bà nằm gục tại chỗ.
Những người phát hiện sự việc đã vội vàng tìm chỗ ẩn nấp.
Nghi phạm nổ súng sau đó được xác định là hàng xóm Lê Văn Hữu.
Đoạn clip ghi lại sự việc được chia sẻ trên nhiều nhóm Facebook khiến cư dân mạng bàng hoàng.
Nhiều người cho biết quá sợ hãi với cảnh nổ súng và bật khóc khi nghe tiếng con trai ông tới khóc thét.
Tiếp đó vào sáng ngày 16 tháng 2, công tác giám định tử thi đối với ông Tới.
Và đối tượng nổ súng sát hại vợ chồng nạn nhân đã được cơ quan công an tỉnh Thái Nguyên thực hiện.
Vợ ông Tới, bà Phạm Thị Đoàn vẫn đang được cấp cứu.
Trên mạng xã hội ngày 15 tháng 2 xuất hiện một bài viết được cho rằng là người nhà của vợ chồng nạn nhân.
Người này cho biết mâu thuẫn của vợ chồng ông Tới liên quan tới Lê Văn Hữu.
Đã được gia đình có đơn phản ánh ra chính quyền xã Dân Tiến.
Ngày 12 tháng 2, vợ chồng ông Tới tiến hành làm bờ hàng rào nhà con trai mình với mục đích.
Để không muốn tiếp xúc với Lê Văn Hữu.
Nhà Hữu là hàng xóm với nhà con trai ông Tới, thì 3 ngày sau xảy ra sự việc.
Đối tượng Hữu sau khi gây án đã dùng súng tự sát, Hữu hoạt động cho thuê tài chính.
Cho vay lấy lãi trên địa bàn từ nhiều năm qua.
Liên quan đến vụ nổ súng tự sát sau khi dùng súng bắn hàng xóm tử vong ở Thái Nguyên.
Lãnh đạo công an tỉnh Thái Nguyên cho biết chưa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Vì hung thủ trong vụ án đã tử vong.
Tuy nhiên, cơ quan công an vẫn đang tiến hành điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Xem có người liên quan đến vụ án hay không để xử lý theo quy định của pháp luật.
Chỉ vì số tiền 30 triệu mà chính Hữu, nghi phạm trong vụ án đã tự tước đoạt đi mạng sống của mình.
Và một người vô tội khác. Tính đến việc vợ của.
Nạn nhân cũng đang thoi thóp trên giường bệnh, đợi thần chết mang đi, tại sao không ba mặt một lời, làm rõ khúc mắc?
Tại sao không để cơ quan chức năng đến giải quyết xử lý cho thỏa đáng?
Ít nhất, chúng ta vẫn là con người, là hàng xóm và thậm chí còn có họ hàng máu mủ.
Đem mạng sống của mình và người khác ra đánh cược mất, để rồi lại bị kích động.
Trở thành kẻ giết người, thật đau đớn cho những vụ thảm sát thương tâm này.
Đây không phải chỉ là một mà trong thời gian qua, nguyên nhân đều xuất phát.
Từ những mâu thuẫn nhỏ trong cuộc sống hàng ngày.
Chỉ vì thiếu kiềm chế, không nhận thức được tính nguy hiểm của lời nói và hành vi.
Dẫn tới gây hậu quả nghiêm trọng từ hành động của mình, tước đi mạng sống của người khác.
Việc thiếu kỹ năng sống của một bộ phận thanh thiếu niên trong việc ứng xử mâu thuẫn.
Cũng là nguyên nhân dẫn đến những cái chết thương tâm.
Bởi vậy, ngoài việc thượng tôn pháp luật, trước khi hành động hoặc giải quyết mâu thuẫn.
Cần bình tĩnh xem xét lợi hại để tự mình kiềm chế trước khi gây ra hậu quả nghiêm trọng.
Bên cạnh đó, gia đình cũng cần có sự quan tâm, giáo dục, trang bị kỹ năng sống.
Để uốn nắn xử lý những mâu thuẫn phát sinh của mỗi cá nhân trong gia đình.
Và hơn ai hết, bản thân mỗi người, ngoài việc chấp hành pháp luật.
Cần bình tĩnh xem xét lợi hại để tự mình kiềm chế trước khi gây ra những hậu quả nghiêm trọng.
Những tin tức mới nhất về vụ án sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Xin thân ái kính chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn ở những tin tức tiếp theo.